Tại Jakarta, Indonesia, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN tổ chức kỷ niệm 52 năm ngày thành lập.
8 tháng 8 năm 1967, 8 tháng 8 năm 2019 và lễ khánh thành tòa nhà trụ sở mới Ban Thư ký ASEAN.
Tham dự buổi lễ có Tổng thống Indonesia Joko Widodo, Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi.
Bộ trưởng Ngoại giao các nước thành viên cùng đông đảo các đại sứ, trưởng phái đoàn đại diện.
Thường trực các nước tại ASEAN, đại diện đoàn ngoại giao tại Indonesia.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh đã tham dự sự kiện.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Joko Widodo nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của việc đưa tòa nhà trụ sở mới.
Ban thư ký ASEAN vào sử dụng, phản ánh tinh thần mới của ASEAN với biểu tượng thể hiện sức sống.
Và tinh thần tự cường của ASEAN trước thời cuộc mới trong khu vực và trên trường quốc tế.
Ông Widodo khẳng định những thành công của ASEAN trong sứ mệnh duy trì hòa bình.
Ổn định cả ở khu vực ASEAN và trên thế giới.
Nhấn mạnh triển vọng phát triển của ASEAN sẽ tạo động lực cho các nỗ lực tăng cường hợp tác ổn định và cùng có lợi.
Kể từ khi hình thành vào năm 1967, ASEAN đã chứng minh được vai trò quan trọng.
Trong việc đưa Đông Nam Á thành một khu vực hòa bình, thịnh vượng và ổn định.
Trở thành một đầu tàu thúc đẩy tăng trưởng và hội nhập toàn cầu.
Trong suốt chặng đường dài, ASEAN đã luôn hướng tới sự phát triển bền vững.
Với các tiêu chí tăng trưởng xanh và bao trùm, xác định và đáp ứng nhu cầu xã hội.
Tăng cường trao quyền và sự tham gia kết nối của mọi người dân.
Cải thiện quản trị và củng cố các yếu tố xã hội phục vụ con người.
Cộng đồng ASEAN đang tiếp tục hướng tới một ASEAN năng động, chủ động, thích ứng và đổi mới.
Nắm bắt các công nghệ hiện đại và các chính sách thực tiễn tốt nhất.
Một ASEAN quản lý tốt, bền vững và an toàn năng lượng.
Tập trung vào trao quyền và tạo cơ hội hòa nhập cho mọi người.